Cơn bão tiếp theo đang chuẩn bị tiến vào Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, siêu bão Goni duy trì sức gió mạnh cấp 17 những giờ qua.
Và tiến nhanh vào miền trung Philippines.
Đến đêm nay một tháng 11, bão sẽ tiến vào khu vực Biển Đông và trở thành cơn bão số 10 từ đầu năm tới nay.
Sau khi đổ bộ vào Philippines, đêm nay rạng sáng mai, bão Goni sẽ tiến vào Biển Đông với vận tốc là 20 25 km một giờ.
Tối mai hai tháng 11, tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 470 km về phía đông đông nam.
Lúc này sức gió giảm xuống chỉ còn cấp 10, cấp 11, giật cấp 13 và tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Bão có khả năng đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Hoàn lưu bão Goni có thể tiếp tục gây ra một đợt mưa lớn cho các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
trong các ngày từ ngày bốn sáu mười một
Sau những ngày mưa bão gây ngập lụt tại nhiều địa phương vừa qua, đến ngày hôm qua 31 tháng 10.
Nước lũ đã rút tại các xã Thanh Mỹ, Thanh Đức của huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Chính quyền cùng người dân địa phương đang tập trung khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra trong 3 ngày qua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Tại xã Thanh Đức, huyện Thanh Chương, một trong những địa phương chịu thiệt hại lớn trong đợt mưa lũ vừa qua.
Khi lũ rút, bùn đất, đồ đạc ngổn ngang, người dân đau buồn trước đống tài sản bị hư hỏng. Lợn gà mây giáp rồi là tủ lạnh gì là nhờ dân quân ngoài xa vô là gác cho rồi là vẫn nói cáo rồi là đi dư ngờ.
Ngay sau khi nước rút, người dân và chính quyền địa phương đã bắt tay vào khắc phục hậu quả.
Triển khai nhiều biện pháp bảo vệ môi trường, tiêu độc khử trùng, bảo đảm nước sinh hoạt trong các vùng bị ngập úng.
Và hướng dẫn vệ sinh môi trường, phòng ngừa dịch bệnh cho người và gia súc.
Còn sau lụt bão thì xã cũng đang là tập trung để khắc phục lụt bão, đặc biệt là huy động cái bốn tại chỗ.
Và lực lượng người dân, những cái hộ các gia đình mà là không bị thiệt hại đến cùng với các gia đình có thiệt hại để hỗ trợ khắc phục.
Theo thống kê ban đầu, do mưa lớn kéo dài từ ngày 28 nên đến chiều ngày 31 tháng 10.
Trên toàn tỉnh Nghệ An có hơn 16.400 ngôi nhà bị ngập lụt, làm 3 người thiệt mạng, 3 người mất tích.
Hiện một số xã ở huyện Thanh Chương vẫn đang trong tình trạng ngập sâu trong nước.
Tại thành phố Cần Thơ, mực nước sông Hậu đang lên cao và được dự báo.
Sẽ tiếp tục vượt báo động 3 trong những ngày tới.
Đây là đợt triều cường rằm tháng 9 âm lịch và có thể gây ngập cho khu vực trung tâm của Cần Thơ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ, thì mực nước sông Hậu ngày 31 tháng 10 đã lên mức 1,91 m.
Xấp xỉ báo động 2 và tiếp tục lên trong 4 ngày tới.
Tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu trong đợt triều cường này, đỉnh chiều cao nhất có thể lên từ 2,03 đến 2,08 m.
Vượt đá báo động 3 trong các ngày từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 11.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cũng đã có công văn yêu cầu các sở ban ngành và các địa phương.
Triển khai các giải pháp bảo đảm an toàn về người, tài sản, ổn định đời sống sinh hoạt của người dân trên địa bàn thành phố.
Đồng thời tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ để kịp thời ứng cứu, giải quyết các tình huống khẩn cấp.